Một cái hàng rào bảo vệ trên bề mặt, làm cho cái yếu tố tấn công thẳng vào các cái lớp tế bào biểu mô bề mặt luôn.
Cho nên là thường là xuất hiện rất là nhiều những cái ổ loét.
Không phải một ổ giống như là trong những cái loét dạ dày do nhiễm HP.
Nó thường một ổ.
Nhưng còn loét ở trong việc sử dụng những cái thuốc giảm đau trong khớp là loét rất nhiều ổ.
Chạy suốt cả chiều dài của ống tiêu hóa chứ không phải riêng gì ở trên niêm mạc của dạ dày tá tràng.
Cho nên là đối với những cái trường hợp mà buộc phải dùng thuốc giảm đau cho khớp.
Nếu như không dùng thì chất lượng cuộc sống rất là kém.
Cho nên nếu như buộc phải dùng thì sẽ phải nói với bác sĩ và bảo là tôi bị bệnh dạ dày.
Tại trong nhóm thuốc giảm đau cho khớp thì nó có hai cái thế hệ.
Thế hệ coxib 1 và 2.
Thì hai thế hệ nó có cái tác dụng ở trên bệnh lý dạ dày.
Nó gây hại ở trên bệnh của dạ dày ít hơn rất là nhiều.
Cho nên phải nói bác sĩ khớp.
Là tôi bị bệnh dạ dày để lựa chọn những cái nhóm thuốc giảm đau cho khớp.
Mà ít hại đến dạ dày hơn cả.
Vấn đề thứ hai là nếu vẫn bắt buộc phải dùng.
Dù là nhóm thuốc nào ở thế hệ 1 hay thế hệ 2 đi chăng nữa.
Thì nó vẫn cứ gây hại một phần nào đến dạ dày.
Cho nên lời khuyên là nếu như dùng thì phải dùng sau ăn là một.
Khi dùng sau ăn rồi thì đương nhiên là nó đã phủ một cái lớp ở trên bề mặt.
Và có thức ăn trung hòa bớt acid.
Cho nên sẽ giảm bớt những cái yếu tố tấn công.
Tấn công vào thành dạ dày.
Và một cái vấn đề thứ hai nữa là mình sẽ bổ sung thêm.
Vì cái lớp chất nhầy nó mỏng đi.
Cho khi dùng thuốc, cho nên sẽ phải bổ sung thêm.
Nhóm thuốc mà làm tăng cường cái lớp chất nhầy đấy.
Đó là nhóm thuốc phủ ở trên bề mặt niêm mạc.
Khi nhóm thuốc phủ trên bề mặt niêm mạc.
Thì nó sẽ làm giảm bớt những cái việc tấn công.
Của các cái yếu tố tấn công vào thành dạ dày.
Và nếu như trong những cái đợt cấp.
Mà đau rất là nhiều.
Thì những cái nhóm thuốc giảm bài tiết acid.
Cũng sẽ được chỉ định dùng kèm ạ.
Đó là những lời tư vấn, những lời chia sẻ.
Từ phía Phó giáo sư Vân Hồng.
Dành cho khán giả ở Hải Phòng.
Đó là bạn Trần Hải.
Và hy vọng rằng bạn cũng đã được lắng nghe.
Những cái lời tư vấn này từ phía khách mời của chúng tôi.
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Kính thưa quý vị và các bạn thân mến.
Cả từ đầu chương trình đến giờ.
Thì tất cả.